Trong hội nghị phản biện dự thảo luật giáo dục sửa đổi này, một vấn đề quan trọng đang được cả xã hội quan tâm cũng đã được đưa ra thảo luận.
Đặc biệt là trong thời điểm mà một kỳ thi mới, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 đã tới rất gần.
Nhiều ý kiến cho rằng việc hàng trăm em được nâng điểm, thậm chí là nâng rất nhiều, cùng với đó là hàng loạt cán bộ quản lý giáo dục lại trực tiếp tham gia vào vụ gian lận thi cử là điều không thể chấp nhận.
Và cần phải được giải quyết rõ ràng triệt để để vực dậy niềm tin của người dân đối với công tác giáo dục.
Thí sinh ở Hà Giang, 64 thí sinh ở Hòa Bình và 44 thí sinh ở Sơn La được nâng điểm.
Thí sinh này đều đã vào đại học thì đồng nghĩa với từng đó cơ hội của các thí sinh khác bị mất đi. Nguy hại hơn, trong khi có thí sinh chỉ được một điểm nhưng lại nghiễm nhiên trở thành thủ khoa.
Tốt nhất là ngành giáo dục đào tạo hãy mạnh dạn công khai những danh tính.
tốt nhất là ngành giáo dục đào tạo hãy mạnh dạng công khai những danh tính
Để các em hiểu lỗi lầm các em, các em hiểu lỗi lầm của gia đình các em và các em phải có ý thức vươn lên.
Tôi nghĩ rằng đất nước Việt Nam rất cần một cái là chất lượng nguồn lực, nhưng mà trên một cái sự phát triển lành mạnh, trong sạch, trung thực.
cùng với thí sinh dư luận xã hội cũng đòi hỏi phải công khai và xử lý nghiêm minh phụ huynh tham gia mua điểm
Luận xã hội cũng đòi hỏi phải công khai và xử lý nghiêm minh phụ huynh tham gia mua điểm.
Bởi họ mới chính là nguồn cơn của sự gian dối này.
Đặc biệt, theo nhiều chuyên gia, bảng danh sách 21 phụ huynh thí sinh gian lận điểm thi ở Sơn La cho chúng ta nhiều suy ngẫm.
Mà tôi nhìn trong danh sách thì tôi rất tiếc và tôi rất buồn là đại đa số các đồng chí đều là những cán bộ chủ chốt ở địa phương.
Thì việc đó là vô cùng đau đớn. Cho nên tôi nghĩ là ta hãy xử nghiêm minh, ta xử nghiêm minh, ta xử tương xứng.
Thì gì? Thì sẽ làm cho không có tái diễn những khuyết điểm.

Thì tôi nghĩ là nên cứ công khai ra để xử.
Chứ đừng có nương tay, nương tay lúc này là sẽ không cứu được thế hệ trẻ đâu.
Công khai danh tính là một việc cần thiết để biết rằng là trong cái vụ tiêu cực này không có cái vùng cấm nào cả.
Chứ nếu còn có bịt đi thì tức là người ta nghĩ rằng đây có vùng cấm.
Tuy nhiên thì trong thực tế không bịt được.
Là vì này, đã đưa nhau vào pháp lý, tức là có điều tra, có đánh giá.
Và có xử lý thì trước sau cái danh tính cũng lộ.
Giải quyết gian lận thi cử đến nơi đến chốn là một cách để vực dậy niềm tin đang bị lung lay của xã hội.
Đối với công tác giáo dục vốn đang hứng chịu quá nhiều chỉ trích trong các năm qua.
Đồng thời để trả lại môi trường giáo dục công bằng, lành mạnh cho thí sinh và phụ huynh khi kỳ thi năm 2019 đang đến gần.